Tại vùng nuôi tôm hùm Vịnh Xuân Đài thuộc xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu.
Địa phương có số lượng nuôi tôm hùm lớn nhất tỉnh Phú Yên, đã xảy ra tình trạng tôm hùm chết hàng loạt.
Đỉnh điểm có ngày đến 2 tấn tôm hùm bị chết.
Nhiều biện pháp được cơ quan chức năng và người dân triển khai.
Tuy nhiên, do thực trạng vùng nuôi bị ô nhiễm kết hợp với mật độ lồng nuôi trên Vịnh Xuân Đài quá dày.
Nên những giải pháp hạn chế tôm hùm chết vẫn chỉ là hướng giải quyết mang tính tạm thời.
Tại xã Xuân Phương, tôm hùm chết xảy ra từ ngày 25 tháng 3 khi nước ở vùng nuôi này có hiện tượng đỏ.
Theo thống kê của xã, chỉ trong ngày 27 tháng 3 đã có ít nhất 27 hộ nuôi bị thiệt hại.
Với hơn 2 con tôm thịt loại từ 4 đến 6 kg một con.
Và gần 11 con tôm hùm con bị chết, ước thiệt hại khoảng 3,6 tỷ đồng.
Yếu tố môi trường, đặc biệt là khí độc thì vượt ngưỡng. Thứ hai nữa là oxy, đặc biệt là ở tầng đáy là thiếu nghiêm trọng và có thể nếu thủy sản ở tầng đáy lâu dài sẽ chết.
Cho nên là các cái vùng nuôi tôm hùm thì đặc biệt là các cái vùng nằm ngoài cái quy hoạch của địa phương.
Đó là những cái vùng này yếu tố bất lợi nó thường đến sớm, cho nên chính quyền địa phương là khuyến cáo.
Bà con là không nên nuôi những khu vực này thì cố gắng chúng ta dời đi kịp thời.
Theo kết quả quan trắc môi trường của trung tâm.
Quan trắc môi trường và bệnh thủy sản miền Trung tại mặt nước Vịnh Xuân Đài thuộc xã Xuân Phương.
Và phường Xuân Yên có hàm lượng khí độc rất cao, lượng oxy hòa tan trong nước rất thấp.
Mật độ vi khuẩn Vibrio cao, đây chính là nguyên nhân gây ra tình trạng tôm hùm chết hàng loạt.
Gian nắng nóng nó sẽ kéo dài từ nay đến qua tháng 7.
Thì bà con chúng ta là bám sát vô sự chỉ đạo của chính quyền địa phương để di dời.
Quy hoạch cho nó đúng và tuân thủ các quy trình kỹ thuật.
Đặc biệt là các kỹ thuật của các nhà chuyên môn khuyến cáo về chất thải.
Hiện tượng môi trường bị ô nhiễm hữu cơ, tảo phát triển mạnh đợt này.
tương tự như những trường hợp tôm chết do môi trường ô nhiễm từng xảy ra trong các năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
2016-2017. Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo người nuôi không nên thả giống mới để giảm mật độ lồng nuôi.
Đồng thời thường xuyên quan sát môi trường nước, kiểm tra sức khỏe tôm hùm.
Nhất là ban đêm để chủ động kiểm soát, kịp thời xử lý tình huống xấu nhất.